Cấp mã số định danh cho các trường hợp này sẽ được công bố trong bản tin chiều tối ngay ngày 23 tháng 11. Theo vị này, từ trước đến nay, việc các tỉnh xin bổ sung số ca nhiễm vẫn xảy ra do chưa cập nhật số liệu, thông tin kịp thời và hoàn toàn không giấu dịch. Trước đó vào tháng 9 năm 2021, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị đăng ký bổ sung 150.000 F0 phát hiện qua test nhanh trong.
Thời gian cao điểm dịch. Trước đó, Sở Y tế Bình Dương ngày 23 tháng 11 vừa có văn bản gửi Bộ Y tế về việc đề nghị công bố bổ sung đối với 28.000 ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn tỉnh này.
Sở Y tế Bình Dương cho biết đây là số ca COVID-19 được ghi nhận trong giai đoạn cao điểm bùng phát dịch bệnh tại địa phương này từ ngày mười tháng 7 đến ngày 3 tháng 11.
Lý do chậm trễ trong việc công bố ca bệnh đến giờ xin bổ sung.
Theo văn bản của Sở Y tế, trong giai đoạn cao điểm của đợt dịch, tỉnh tổ chức nhiều đợt xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng để bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng bằng các xét nghiệm test nhanh.
Sau đó cách ly điều trị và xét nghiệm RT-PCR với số lượng ca nhiễm hàng ngày rất lớn, trên 4.000 ca mỗi ngày.
Thời điểm này, có nhiều đơn vị tham gia hỗ trợ xét nghiệm RT-PCR như Bionet, Việt Nga, Việt Á và các cơ sở điều trị COVID-19.
Nhưng do yếu tố dịch tễ các thông tin cá nhân người nhiễm covid mười chín gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương không đầy đủ kịp thời.
Nên chưa công bố đầy đủ các trường hợp nhiễm covid mười chín theo quy định.
Tới nay, khi dịch đã tạm lắng, cơ quan chức năng của tỉnh đã chủ động giả soát, kiến nghị Bộ Y tế để công bố bổ sung, cấp mã số bệnh nhân cho 28.000 ca F0 nói trên.
Theo ngành y tế Bình Dương, việc công bố bổ sung các ca bệnh này nhằm đảm bảo quyền lợi cho những người bị nhiễm.
Đảm bảo tính minh bạch trong công tác phòng chống dịch covid mười chín của địa phương.
Từ đợt dịch thứ tư đến nay, Bình Dương ghi nhận 248.708 ca mắc covid mười chín qua xét nghiệm RT PCR, chưa tính số liệu công bố bổ sung.
Trong đó có 241.732 bệnh nhân khỏi bệnh và 2.616 ca tử vong.
Bình Dương đang điều trị 2.757 bệnh nhân, tầng 1 là 1.848 bệnh nhân, tầng 2 là 528 bệnh nhân và.
Tầng 3 là 381 bệnh nhân. Số bệnh nhân nặng nguy kịch cần thở oxy là 249 bệnh nhân.
Do số ca mắc đợt dịch lần thứ tư cao, các thông tin cá nhân người bệnh gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật không đầy đủ và kịp thời.
Ngày 23 tháng 11, ông Nguyễn Hồng Trương, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương đã ký công văn đề nghị Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế chấp thuận.
Và cho phép công bố bổ sung cấp mã bệnh nhân đối với 28.000 ca mắc COVID-19 qua xét nghiệm RT-PCR ở địa phương trong thời gian qua.
Đây là những trường hợp được lấy mẫu xét nghiệm tại 602 cơ sở y tế, 2.488 khu cách ly, 22.664 khu phong tỏa và 2.246 qua sàng lọc cộng đồng.
Mặc dù hiện nay, các trường hợp này đã được giả soát bổ sung đầy đủ thông tin theo quy định.
Nhưng việc bổ sung là nhằm đảm bảo chế độ, quyền lợi cho người mắc và cơ sở thu dung điều trị.
Theo ông Nguyễn Hồng Trương, nguyên nhân của đề nghị trên là do trong đợt dịch covid mười chín lần thứ tư.
Tính đến ngày 22 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đã ghi nhận hơn 245.320 ca mắc covid mười chín.
Đặc biệt trong giai đoạn cao điểm của đợt dịch, tỉnh Bình Dương đã tổ chức nhiều đợt xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng.
Để bóc tách F ra khỏi cộng đồng bằng xét nghiệm nhanh, sau đó cách ly điều trị và xét nghiệm RT PCR.
Với số lượng ca mắc hàng ngày là rất lớn, đồng thời do có nhiều đơn vị tham gia hỗ trợ xét nghiệm.
Nhưng do yếu tố dịch tễ, các thông tin cá nhân người mắc covid mười chín gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương.
Không đầy đủ và kịp thời.
Thưa quý vị, thưa các bạn, những thông tin mới nhất có liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng là điều cần thiết.
Quý vị cũng đừng quên nhấn like, subscribe ủng hộ kênh YouTube của chúng tôi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.